Tiếp tục thông tin về việc nâng điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Hòa Bình.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Hòa Bình vừa ra thông báo về việc thi hành kỷ luật một số cán bộ đảng viên.
Đây là các cán bộ đảng viên thuộc diện tỉnh ủy, ban thường vụ tỉnh ủy quản lý.
Liên quan đến sai phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Sau khi xem xét vai trò trách nhiệm của những cá nhân liên quan đến sai phạm thi Trung học phổ thông quốc gia 2000.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh Hòa Bình đã đề nghị kỷ luật 5 đảng viên là lãnh đạo.
Các đảng viên là lãnh đạo có con được nâng điểm là ông Bùi Văn Thắng, nguyên tỉnh ủy viên.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Sở Giao thông Vận tải.
Có con đẻ được nâng điểm và đăng ký vào Học viện An ninh Nhân dân.
Ông Phạm Hồng Hải, giám đốc công ty Bảo Việt Hòa Bình.
Có con được nâng điểm và đăng ký vào Học viện An ninh Nhân dân.
Ba cán bộ có con được nâng điểm vào trường Đại học Kinh tế Quốc dân là ông Trần Văn Tiệp.
Tỉnh ủy viên, Giám đốc Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Ông Đỗ Hải Hồ, Giám đốc Sở Khoa học và Công nghệ Hòa Bình.
Ông Nguyễn Anh Tuấn, Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Hòa Bình.
Kết quả kỷ luật 5 cán bộ này phải được báo cáo về Thường vụ Tỉnh ủy.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh Hòa Bình trước ngày 10 tháng 8.